Một kẻ trộm xe gắn máy đã bị hiệp sĩ tham gia phòng chống tội phạm công an tỉnh Bình Dương.
Truy đuổi bắt giữ sau hơn 50 km bỏ trốn.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an xử lý theo quy định.
Cụ thể, ngày 5 tháng 11, đội hiệp sĩ nhận được tin báo mất xe Exciter 150 phân khối màu xám.
biển số 68 H1 18603 từ nạn nhân.
Khi đến xã An Tây, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương, đội hiệp sĩ phát hiện chiếc xe như mô tả.
Nên đã tiến hành truy đuổi qua nhiều tuyến đường.
Sau 50 km thì đối tượng chạy đến đường tỉnh 744 thuộc xã Thanh Tuyền, huyện Dầu Tiếng.
Bị ép xe, đối tượng đã bỏ tang vật, chạy bộ và bị bắt giữ.
Bước đầu xác định kẻ trộm là Nguyễn Minh Sơn, sinh năm 1967, ngụ tại Bình Phước.
Hiện Sơn đã được bàn giao cho công an xã Thanh Tuyền, huyện Dầu Tiếng điều tra, xử lý theo quy định.